Thông tin từ xã Phú Xuân, huyện Quan Hóa, tỉnh Thanh Hóa mới đây cho biết.
Trên địa bàn bản Phé, xã Phú Xuân vừa xảy ra vụ tai nạn lật thuyền trên sông Mã.
Khiến ba người trong một gia đình gặp nạn.
Theo thông tin ban đầu vào chiều ngày 8 tháng 1, vợ chồng ông Hà Văn Quê sinh năm 1966.
Và bà Hà Thị Hộ sinh năm 1960 cùng với cháu ngoại sinh năm hai nghìn.
Trèo thuyền ra nhà tròi của mình.
Khi thuyền đến giữa dòng sông Mã thì không may bị lật khiến cả ba người mất tích.
Ngay sau khi nhận được thông tin, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và tìm kiếm cứu nạn công an tỉnh Thanh Hóa đã cử 20 cán bộ chiến sĩ.
Cùng phương tiện cứu nạn cứu hộ nhanh chóng đến hiện trường.
Phối hợp với chính quyền địa phương và gia đình tìm kiếm các nạn nhân.
Do thời tiết lạnh giá và đêm tối nên công tác cứu nạn gặp nhiều khó khăn.
Cho đến sáng ngày hôm nay, lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể của hai nạn nhân.
Và đang tiếp tục tìm kiếm nạn nhân mất tích.